Thưa quý vị, theo kế hoạch thì vào sáng nay 27 tháng 6, Tòa án Quân sự Quân khu Thủ đô sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử cựu tư lệnh Cảnh sát biển Nguyễn Văn Sơn và cựu chính ủy Cảnh sát biển Hoàng Văn Đồng cùng với 6 đồng phạm trong vụ án tham ô tài sản xảy ra tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển thuộc Bộ Quốc phòng trong vụ án tham ô tài sản số tiền 50 tỷ đồng.
Bị hại trong vụ án này là Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương năm 2019, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phân bổ 150 tỷ đồng ngân sách nhà nước cho Cục Kỹ thuật để mua sắm vật tư thiết bị.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn gặp và chỉ đạo Đại tá Nguyễn Văn Hưng, khi đó là Cục trưởng Cục Kỹ thuật, phải rút ra 50 tỷ đồng để chuyển lại cho Bộ Tư lệnh sử dụng.
Sau đó, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn đã tạo điều kiện cho Cục Kỹ thuật bằng cách chỉ đạo phân bổ thêm 29 tỷ đồng.
Khiến ngân sách đơn vị này tăng lên là 179 tỷ đồng.
Vào tháng 4 năm 2019, có sự thống nhất đồng ý của Trung tướng Hoàng Văn Đồng và ba thiếu tướng Doãn Bảo Quyết, Phạm Kim Hậu, Bùi Trung Dũng.
Nên Trung tướng Nguyễn Văn Sơn đã chỉ đạo Đại tá Nguyễn Văn Hưng thực hiện.
Tiếp nhận chỉ đạo của tư lệnh, Đại tá Nguyễn Văn Hưng yêu cầu 6 trưởng phòng nghiệp vụ thuộc Cục Kỹ thuật hợp thức hóa thông qua 24 hợp đồng.
Được Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển ký với 16 doanh nghiệp để giúp rút ruột ngân sách 50 tỷ.
Có số tiền này, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn chia cho mình và bốn đồng phạm là Trung tướng Hoàng Văn Đồng và ba thiếu tướng Doãn Bảo Quyết, Phạm Kim Hậu, Bùi Trung Dũng, mỗi người 10 tỷ đồng.
Sau khi bị phát hiện, các bị cáo đã nộp lại số tiền tham ô. Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 3 ngày.